tài nguyên và môi trường cho biết đây là lỗi diễn đạt ngôn ngữ chuyên môn trong việc xây dựng văn bản pháp luật

và trong đấy thì sẽ nói là cái từ này từ này từ này thì sẽ được hiểu trong luật này như sao
thì làm sao chúng ta ban hành văn bản vi phạm pháp luật thì để ra bên ngoài tất cả mọi người đều hiểu được như mình
thì đấy là cái rất là quan trọng

bởi vì các hệ thống pháp luật về tài nguyên môi trường nó rất là rộng
Bản pháp luật. Trong các luật thì bao giờ cũng sẽ có một cái điều liên quan đến giải thích từ ngữ, và trong đấy thì sẽ nói là cái từ này, từ này, từ này thì sẽ được hiểu trong luật này như sau. Thì làm sao chúng ta ban hành văn bản quy phạm pháp luật thì để ra bên ngoài tất cả mọi người đều hiểu được như mình, thì đấy là cái rất là quan trọng. Thì cái này cũng ý kiến là Bộ Tài nguyên Môi trường chúng tôi cũng là xin là tiếp thu trong quá trình, bởi vì cái hệ thống pháp luật về tài nguyên môi trường nó rất là rộng. Bộ Tài nguyên và Môi trường khẳng định việc quy định như vậy để bảo đảm tính chặt chẽ về mặt pháp lý.
Bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của các thành viên có chung quyền sử dụng đất trong hộ gia đình.
Bảo đảm việc minh bạch trong giao dịch quyền sử dụng đất sau này.
Đồng thời không phát sinh thủ tục hành chính khi thực hiện các quyền của hộ gia đình sử dụng đất.
Để lựa chọn và ứng dụng hiệu quả công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp cho tiểu vùng Đồng Tháp 10.
Thuộc ba tỉnh Long An, Tiền Giang và Đồng Tháp.
Ngày hôm nay, Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An đã tổ chức hội thảo.
Lựa chọn và ứng dụng hiệu quả công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp.
Tại hội thảo, các nhà khoa học trao đổi nhiều nội dung xoay quanh các vấn đề.
Nông dân Việt Nam vận dụng được gì với nông nghiệp 4 trên thế giới?
Ứng dụng công nghệ cao tạo thế đột phá trong nông nghiệp, hiện trạng và định hướng phát triển.
Nông nghiệp công nghệ cao trong trồng trọt vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Ứng dụng công nghệ cao trong chăn nuôi, điển hình như công nghệ bảo quản nông sản sau thu hoạch.
Cơ khí nông nghiệp phục vụ cơ giới hóa sản xuất nông nghiệp và hiện đại hóa nông nghiệp chế biến.
Ứng dụng công nghệ tự động tưới phu cho cây ăn trái, kết và hình thành chuỗi giá trị để nâng cao giá trị các hàng nông sản.
Nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho người dân.
Nhân dịp kỷ niệm 20 năm Internet chính thức có mặt tại Việt Nam, Đại sứ quán Thụy Điển cùng với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã tổ chức diễn đàn Internet Việt Nam 2017 với chủ đề Digital for Good, công nghệ cho những điều tốt đẹp vào sáng nay tại Hà Nội.
diễn đàn internet việt nam được tổ chức với mong muốn trở thành một nông nghiệp tốt đẹp
Trở thành một sự kiện thường niên để các thành viên chính phủ, các nhà hoạch định chính sách, đại diện cộng đồng.
Lãnh đạo doanh nghiệp và các bên liên quan cùng trao đổi về những tiềm lực của Internet trong việc đóng góp và phát triển cộng đồng.
Nơi chúng ta đang sống, tạo ra một xã hội cởi mở, bền vững và sáng tạo.
Ngày nay, Internet đã và đang phát triển vượt bậc với những công nghệ mà trước đây chúng ta chưa bao giờ nghĩ đến.
Nó trở thành một phương tiện có sức ảnh hưởng mạnh mẽ đến Việt Nam, Thụy Điển cũng như trên toàn thế giới.
Nó giúp các cá nhân, cộng đồng, các cơ quan và tổ chức có thể kết nối và cùng hành động để hướng tới những lợi ích chung.
Bên cạnh những lợi ích mà Internet mang lại, diễn đàn cũng đề cập đến những mặt trái, những tiêu cực khi sử dụng mạng.
Qua đó đưa ra những giải pháp để ngăn chặn, để tránh những biến tướng không đáng có.
Ở Việt Nam thì chúng ta thấy rằng là khi internet về Việt Nam cách đây 20 năm ấy thì vào rất nhanh, tăng trưởng rất nhanh.
Và hiện nay thì cái dân số của Việt Nam là thuộc loại là trẻ, thế cho nên là đương nhiên là với phát triển nhanh như vậy thì nó kéo theo các vấn đề.
Thế và ở Việt Nam thì thường là chúng ta văn hóa Á Đông thường là ngại nói về những cái tiêu cực. Cái mấu chốt là hành vi của từng con người.
Người dùng internet thì với từng cái hành động ở trên mạng ấy, người ta nên tự biết rằng cái việc này nó có thể có cái hậu quả hoặc là hệ quả như thế nào.
Và người ta cũng nên tự biết rằng là một cái hành động.
Trên mạng thì nó mang lại điều tốt hay là cái điều chưa tốt. Đấy thì đấy là cả một quá trình.
Internet thực sự rất quan trọng trong cuộc sống của con người, góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống, giúp mọi thứ trở nên dễ dàng và gần gũi hơn.
Tuy nhiên, để sử dụng Internet một cách văn minh và có hiệu quả, chính mỗi người dân cũng cần tự ý thức về trách nhiệm của mình khi tham gia vào môi trường mạng.
Đây cũng là mong muốn của Diễn đàn Internet Việt Nam năm 2017 để tạo ra một hệ sinh thái Internet minh bạch, đa dạng và an toàn.
theo bộ nông nghiệp
Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản tháng 11 năm 2017 ước đạt là gần 3 tỷ đô la Mỹ.
Đã đưa tổng giá trị xuất khẩu 11 tháng đầu năm 2017 là đạt 33,14 tỷ đô la Mỹ, tăng 13,8% so với cùng kỳ năm 2016.
Đóng góp vào giá trị xuất khẩu nông sản chung đó, xuất khẩu thủy sản đạt 7,57 tỷ đô la Mỹ.
Gỗ và sản phẩm gỗ 6,87 tỷ đô la Mỹ, hạt điều đạt 3,2 tỷ đô la Mỹ.
Rau quả 3,16 tỷ đô la Mỹ, gạo 2,48 tỷ đô la Mỹ, cà phê 2,89 tỷ đô la Mỹ.
Cao su 2,01 tỷ đô la Mỹ, tiêu 1,06 tỷ đô la Mỹ, sắn và các sản phẩm từ sắn 912 triệu đô la Mỹ, chè 208 triệu đô la Mỹ.
Ở chiều nhập khẩu, giá trị nhập khẩu nông lâm thủy sản trong tháng 11 năm 2017 ước đạt 2,05 tỷ đô la Mỹ.
đưa giá trị nhập khẩu nông lâm thủy sản trong mười một tháng đầu năm hai nghìn mười bảy đạt hai mươi năm hai mươi năm tỷ đô la mỹ
Năm 2017 đạt 25,21 tỷ usd, tăng 13,6% so với cùng kỳ năm 2016.
Như vậy, 11 tháng qua, ngành nông nghiệp xuất siêu khoảng 7,93 tỷ đô la Mỹ.
Cục Thuế Hà Nội cho biết hiện đã có 98% doanh nghiệp ở Hà Nội kê khai thuế qua mạng.
Và trên 95,36% số tiền thuế nộp theo phương thức điện tử.
Tỷ lệ này đã vượt chỉ tiêu nghị quyết 19 đề ra, đã giảm bớt thời gian, chi phí cho người nộp thuế.
Và cho cả cơ quan thuế trong kê khai nộp thuế.
Việc đăng ký kinh doanh thành lập doanh nghiệp, cấp mã số thuế tự động trong thời gian qua không quá 30 phút.
Giảm 87,5% thời gian thực hiện so với quy định là 4 tiếng đồng hồ trước đây đã giúp doanh nghiệp.
Người nộp thuế tiết kiệm thời gian, chi phí đi lại.
Cục Thuế Hà Nội cũng phối hợp với các sở ngành liên quan trong việc giải quyết thủ tục hành chính liên quan đến đất đai.
Đã rút ngắn thời gian giải quyết hồ sơ từ 5 ngày xuống 3 ngày.
Đảm bảo tính công khai minh bạch, rõ người rõ việc.
Để người sử dụng đất nắm được thời gian giải quyết hồ sơ ở từng bộ phận, từng cơ quan.
Tạo được sự đồng thuận của người nộp thuế.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin vào công tác quản lý thuế góp phần công khai minh bạch, đơn giản hóa thủ tục hành chính thuế.
Ngân hàng Nhà nước vừa công bố danh sách 42 ngân hàng thương mại đủ năng lực thực hiện bảo lãnh nhà ở.
Hình thành trong tương lai cho khách hàng.
Danh sách 42 ngân hàng thương mại đủ năng lực nêu trên.
gồm ngân hàng nông nghiệp và phóng viện
ngân hàng phát triển nông thôn việt nam
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần An Bình.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Biêu điện Liên Việt.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Á Châu.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xăng dầu Petrolimax.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại chúng Việt Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Tiên Phong.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Á, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thương Tín, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bảo Việt, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bản Việt, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kỹ thương Việt Nam, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Nam Á, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc dân, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bắc Á, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn, Hà Nội, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc tế Việt Nam, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phương Đông, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Nam Á, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kiên Long, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu Việt Nam, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Công Thương, Ngân hàng Thương mại Cổ phần MTV ANZ Việt Nam, Ngân hàng Thương mại Cổ phần một thành viên Hồng Lê Ông Việt Nam, Ngân hàng Thương mại Cổ phần một thành viên HSBC Việt Nam, Ngân hàng Thương mại Cổ phần một thành viên Shinhan Việt Nam, Ngân hàng Thương mại Cổ phần một thành viên Standard Chartered Việt Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần một thành viên Woori Việt Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần một thành viên CIMB Việt Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần một thành viên UOB Việt Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần một thành viên Public Việt Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Indovina.
Và Ngân hàng Liên doanh Việt Nga.
Hôm nay, Ban chỉ đạo Trung ương cuộc vận động người Việt Nam.
Ưu tiên dùng hàng Việt Nam và Bộ Công Thương.
Đã chính thức công bố biểu tượng logo chính thức.
Của cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Sau một năm công bố rộng rãi để lấy ý kiến về các tác phẩm trong cuộc thi sáng tác biểu tượng logo.
Cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Ban chỉ đạo đã lấy kết quả bỏ phiếu bình chọn và ra quyết định chọn mẫu logo của tác giả Nguyễn Văn Thân, Hà Nội.
Là logo chính thức của cuộc vận động.
Biểu tượng gồm 3 phần chính, gồm hộp hàng hóa ở trung tâm, lá cờ đỏ sao vàng.
Và dòng chữ người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Trong đó, mỗi sản phẩm của doanh nghiệp làm ra được coi như một món quà dành cho người tiêu dùng.
Đây được coi là hoạt động có ý nghĩa rất quan trọng cho việc nhận diện thương hiệu hàng hóa Việt Nam.
Góp phần thúc đẩy sản xuất và tiêu dùng sản phẩm trong nước.
Giúp hàng hóa Việt Nam và doanh nghiệp Việt Nam ngày càng có nhiều cơ hội và chỗ đứng trên thị trường.
Trong phần tin quốc tế, Ả Rập Xê Út đề xuất đặt căn cứ Liên minh Hồi giáo chống khủng bố ở Riyadh.
Hai ứng cử viên tổng thống hàng đầu của Honduras cùng tuyên bố thắng cử.
Thưa quý vị, Ả Rập Xê Út vừa đề xuất đặt căn cứ của Liên minh quân sự các nước Hồi giáo chống khủng bố.
Tại thủ đô Riyadh của nước này.
Đề xuất được đưa ra trong bối cảnh vụ tấn công khủng bố đẫm máu ở Ai Cập.
Khiến hơn 300 người thiệt mạng vừa qua đang gây chấn động cộng đồng quốc tế.
Đề xuất của Ả Rập Xê Út được đưa ra tại hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các quốc gia thuộc Liên minh Hồi giáo chống khủng bố.
Đang được tổ chức tại quốc gia này.
Tổng thư ký Liên minh Hồi giáo chống khủng bố Abdullah al-Saleh cho rằng.
Với đề xuất thiết lập trụ sở của Liên minh chống khủng bố ở Riyadh, Ả Rập Xê Út.
Sẽ bảo đảm hoàn thành tất cả các yêu cầu pháp lý và quy định cần thiết.
Để trung tâm có thể thực hiện tốt nhiệm vụ được giao phó.
Liên minh Hồi giáo chống khủng bố cũng nhấn mạnh mục đích của liên minh này chỉ là chống khủng bố.
Chứ không chống lại bất kỳ quốc gia hay tôn giáo nào.
Liên minh các nước Hồi giáo chống khủng bố vốn được thành lập 2 năm trước.
Tuy nhiên, theo giới phân tích, để nó chính thức đi vào hoạt động.
Các quốc gia thành viên cần phải hỗ trợ lẫn nhau trong việc thông tin về những kẻ khủng bố.
Bên cạnh sự trợ giúp về lực lượng quân sự, viện trợ tài chính, cơ sở vật chất hoặc chuyên gia an ninh.
Một ngày trôi qua kể từ khi tàu ngầm ARA San Juan của Argentina mất tích.
Tại khu vực Nam Đại Tây Dương.
Cho đến nay, vẫn chưa có dấu hiệu nào của con tàu và 44 thủy thủ.
Hải quân Argentina đã khẳng định sẽ tiếp tục chiến dịch tìm kiếm và không từ bỏ hy vọng.
Bất chấp điều kiện khó khăn và những quan ngại về lượng oxy trên tàu đã cạn kiệt.
Phát biểu trước báo giới, người phát ngôn Hải quân Argentina Enrique Balbi cho biết.
Biển động với sóng lớn khiến cho việc tìm kiếm tàu ngầm mất tích rất khó khăn.
Tuy nhiên, Argentina sẽ không từ bỏ việc tìm Ara San Juan.
Mặc dù chúng tôi đã tiến hành tìm kiếm trong 11 ngày qua.
Tuy nhiên vẫn có hy vọng về tình huống sống sót trong điều kiện.
Hiện chiến dịch tìm kiếm của Hải quân Argentina vẫn đang diễn ra với sự hỗ trợ của 13 nước.
Huy động khoảng 30 tàu thuyền và máy bay cùng với 4.000 người.
Trong đó Nga và Mỹ, hai nước có kinh nghiệm nhất trong lĩnh vực tìm kiếm.
Đang tích cực tham gia hỗ trợ.
Trong khi đó, người thân của các thủy thủ cũng chưa từ bỏ hy vọng vào khả năng tàu ngầm.
Có thể đã nổi đến một độ sâu nhất định, đủ để nạp thêm oxy trước khi mất tích.
Chúng tôi vẫn luôn hy vọng, cả gia đình tôi đều có niềm tin rằng con trai tôi sẽ trở về.
Cùng với các đồng đội trên tàu ARA San Juan. Que lo va a traer a él y a todos los compañeros de.
Tàu Ara San Juan phát tín hiệu lần cuối hôm 15 tháng 11 khi ở cách xa đất liền khoảng 430 km.
Với lượng oxy đủ cho 44 thủy thủ sống sót trong 7 ngày.
Hôm nay, Tổng thống Honduras ông Juan Orlando Hernandez đã tuyên bố chiến thắng.
Trong cuộc tổng tuyển cử trước khi kết quả chính thức được đưa ra.
Tuy nhiên, ngay sau đó thì đối thủ lớn nhất của ông chính là chính khách Sandovaldo Narara.
Theo đường lối cánh tả, đại diện cho Liên minh.
Chống độc tài đối lập cũng có tuyên bố tương tự.
Mặc dù cả hai ứng cử viên sáng giá nhất là đương kim Tổng thống Juan Orlando Hernandez.
Và chính khách Salvador Nasralla cùng tuyên bố thắng cử.
Song các cuộc thăm dò dư luận được tiến hành ngay sau khi các điểm bỏ phiếu đóng cửa cho thấy.
Tổng thống Hernandez thuộc đảng Dân tộc nhiều khả năng tái đắc cử hơn.
Với 43,93% số người được hỏi ủng hộ.
Còn ông Nasrallah đứng thứ hai với 34,7% tỷ lệ ủng hộ.
Đảng Dân tộc theo đường lối bảo thủ của.
Tổng thống Hernandez vốn nắm giữ các cơ quan hành pháp, lập pháp và tư pháp lập luận rằng.
Theo phán quyết của Tòa án tối cao năm 2015, ông Hernandez được phép tái tranh cử.
Tuy nhiên, phe đối lập bác lại tuyên bố này khi cho biết tòa án không có quyền bãi bỏ.
các quy định của hiến pháp năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
1982. Sáng nay theo giờ Việt Nam, chung kết Hoa hậu Hoàn vũ 2017 đã kết thúc.
Khi người đẹp Demi Lenay Peter, đại diện của Nam Phi, đã đăng quang ngôi vị cao nhất.
Thí sinh Việt Nam Nguyễn Thị Loan.
Đã không thể lọt vào top 16 cuộc thi Hoa hậu Hoàn vũ 2017 dù có màn trình diễn khá là xuất sắc.
Tân Hoa hậu Hoàn vũ Demi Leigh Nel-Peters, 22 tuổi, cao 1m71.
Cô vừa tốt nghiệp chuyên ngành quản trị kinh doanh tại Đại học Northwest.
Người đẹp Nam Phi đã có phần thể hiện xuất sắc, đặc biệt trong phần thi ứng xử ở top 3.
Cùng với hai đại diện Colombia và Jamaica.
Danh hiệu Á hậu 1 được trao cho người đẹp Colombia Laura Gonzalez, 22 tuổi.
Và Á hậu 2 thuộc về đại diện Jamaica.
Davina Bennett, 21 tuổi.
Cuộc thi năm nay chứng kiến sự tranh tài của 91 người đẹp thế giới.
Với các màn trình diễn trang phục dân tộc, trang phục dạ hội, bikini và thi ứng xử.
Đáng chú ý, trong chung kết Hoa hậu Hoàn vũ năm nay.
Cara McCullough, đại diện của nước chủ nhà, không lọt vào top 5 cuộc thi.
Dù được giới chuyên môn đánh giá khá cao.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự tối nay của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.